Ngày 26 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chương trình kết nối cung cầu hàng hóa năm 2019 với 45 tỉnh thành trên cả nước.
Trong đó có hơn 1.458 doanh nghiệp cung cấp sản phẩm và hơn 880 doanh nghiệp thu mua của 42 đơn vị phân phối hiện đại.
Các doanh nghiệp đầu mối xuất khẩu tham dự.
Hội nghị triển lãm năm nay đã thu hút gần 560 doanh nghiệp tham gia với gần 450 gian hàng trưng bày.
Gần 2.000 mặt hàng gồm các mặt hàng nông sản an toàn, các đặc sản như trà lá sen, mật ong, bưởi cốm, thanh trà.
Các sản phẩm từ mây tre lá nứa của các vùng miền trên cả nước, sản phẩm công nghiệp tiêu dùng.
Thực phẩm chế biến, sản phẩm chủ lực của thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, hội nghị còn tổ chức các hội thảo về tiềm năng kết nối tiêu thụ sản phẩm đặc trưng vùng.
Miền, thực phẩm an toàn tại các hệ thống nhà hàng, khách sạn và phục vụ khách du lịch.
Triển khai chương trình bình ổn thị trường giữa thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh thành Tây Nam Bộ.
Với mong muốn liên kết nhà phân phối với nhà cung ứng với nhau để họ trực tiếp trao đổi.
Tìm và giải quyết những vướng mắt trong công tác phối hợp để cùng nhau đưa sản phẩm nông sản của Việt Nam.
Có cơ hội xuất khẩu ra thị trường quốc tế.
Đến nay đã có gần 290 hợp đồng và biên bản ghi nhớ được ký kết.
Đây cũng chính là nỗ lực của Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành trong việc thực hiện ngày càng hiệu quả.
Cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.